Ngày 25 tháng 5, tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã diễn ra ngày hội hái quả năm 2015.
Sự kiện được tổ chức nhằm quảng bá, giới thiệu thương hiệu Mận Hậu Mộc Châu đến với người dân.
Du khách trong nước và quốc tế.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng đông đảo người dân địa phương và du khách.
Thung lũng mận Nà Ca thuộc tiểu khu Pa Khen 1, thị trấn nông trường Mộc Châu.
Là một trong những khu vực trồng mận lớn nhất của huyện Mộc Châu.
Tỉnh Sơn La, địa điểm này đã được chọn là nơi tổ chức Ngày hội hái quả năm 2015.
Tham gia ngày hội hái quả, du khách được tham gia nhiều hoạt động do người dân địa phương tổ chức.
Như thi hái mận, thi thưởng thức mận, trưng bày các gian hàng nông nghiệp.
Thông qua những hoạt động này, ngày hội đã tạo cơ hội để những người trồng mận giao lưu.
Học hỏi, nâng cao kiến thức, kinh nghiệm trồng mận.
Hôm nay mà được vào trực tiếp hái.
Mận tại cây tôi thấy rất là thú vị.
Lần sau lễ hội sang năm tôi lại đến nữa.
Mong muốn về sau này vì cây quả mận và quả mận hậu của thung lũng.
Vào quê tôi và bản làng của tôi và thung lũng Nà Mận của chúng tôi.
Là sẽ đi đến với các bạn bè trong nước và ngoại tỉnh.
Và trong cả những bạn bè trong quốc tế và nước ngoài.
Tham dự sự kiện, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng bày tỏ sự vui mừng.
Trước những tín hiệu tích cực.
Do việc trồng mận mang lại cho người dân huyện Mộc Châu nói riêng.
Và tỉnh Sơn La nói chung. Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị.
Với những lợi thế trong phát triển nông sản, huyện Mộc Châu cũng như tỉnh Sơn La.
Cần đẩy mạnh việc thu hút, liên kết với các doanh nghiệp, công ty chế biến sản phẩm nông sản.
Xây dựng các nhà máy phù hợp với đặc thù của địa bàn.
Từ đó tạo ra thị trường tiêu thụ ổn định.
Giúp người nông dân có cuộc sống ổn định nhờ những loại nông sản này. Tôi cho rằng đây là một.

Và có một ý nghĩa sâu sắc, vừa tôn vinh người sản xuất nhưng mà tôn vinh bản sắc văn hóa các dân tộc và tôn vinh chính những người vừa sản xuất nhưng họ lại là những người được hưởng thụ chính sách của Đảng và Nhà nước.
Cây mận hậu được trồng tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La từ những năm một nghìn.
Khí hậu thời tiết, đất đai tại cao nguyên Mộc Châu là những yếu tố thuận lợi cho cây mận sinh trưởng và phát triển.
Cho ra những trái mận chất lượng, giòn, thơm và căng mọng so với những khu vực khác.
Hiện nay, diện tích cây mận trên địa bàn huyện đã lên tới 2.700 hectare.
Sản lượng 24.
Tấn một năm. Mận đã trở thành một trong những cây trồng chủ lực giúp người dân nơi đây xóa đói giảm nghèo hiệu quả.